Do tình hình mưa lũ đang diễn biến phức tạp và khó lường nên một số trường học trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị và Hà Tĩnh phải hoãn tổ chức khai giảng năm học mới để bảo đảm an toàn cho các em học sinh.
Thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Quảng Bình đã có 35 xã bị ngập lụt, khiến học sinh không thể đến trường. Hiện có 130 trường học trên địa bàn phải hoãn khai giảng.
Sở Giáo dục Đào tạo Quảng Bình cũng đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc, các trường học trên địa bàn chủ động nắm bắt tình hình mưa lũ, túc trực để nắm bắt diễn biến của lũ lụt.
Trong khi đó tại Quảng Trị trong sáng ngày 5 tháng 9 theo đúng quy định là khai giảng năm học mới, tuy nhiên tình hình mưa lũ ở Quảng Trị vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có trên 170 trường học trên tổng số hơn 400 trường học không thể khai giảng năm học mới do mưa lũ.
Còn tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, có 26.000 học sinh phải nghỉ học do mưa lũ, khoảng 300 trường học không thể khai giảng năm học mới.
Trong đêm ngày 4 tháng 9 và sáng sáng ngày 5 tháng 9, tại đây vẫn xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Tuy nhiên, lưu lượng mưa đã giảm so với 2 ngày trước đó, mực nước sông Ngàn Phố, Ngàn Sâu và sông La cũng giảm nhưng vẫn ở mức cao, mức báo động 3.